Sau khi chia sẻ về việc đang phải điều trị trầm cảm, mới đây, Minh Tú tiếp tục khiến cho fan lo lắng khi tiết lộ về những di chứng mà bản thân gặp phải hậu Covid-19.
Theo chân dài sinh năm 1991, cô muốn chia sẻ những kinh nghiệm mà bản thân đã và đang trải qua, với hy vọng mọi người tiếp nhận theo hướng tích cực, không lo lắng, hoang mang hay hoảng loạn. Siêu mẫu chia sẻ: "Tôi may mắn hơn rất nhiều người ngoài kia, tôi mắc Covid-19 khi tôi đã được tiêm chủng hai mũi. Tôi không quá vật vã trong việc điều trị khi tôi dương tính với SARS-CoV-2, nhưng ở thời điểm hiện tại, tôi đã và đang đối mặt với các triệu chứng mà người ta thường gọi là hậu Covid-19. Theo đó, Minh Tú cho biết cô bị rụng tóc, mất ngủ, cơ thể trì trệ yếu ớt, hay quên, thị lực kém và tâm lý không ổn định.
Tóc rụng nhiều đến mức làm tôi liên tưởng đến các bài viết của các mẹ bỉm sữa mới sinh con xong vài tháng. Nhiều khi.
Tôi sợ tóc tôi ít hẳn đi. Tôi thường mất ngủ và giật mình dậy lúc 3-4 giờ sáng. Dù tôi rất buồn ngủ nhưng tôi không ngủ được vì đầu tôi nhức kinh khủng.
Tôi dùng từ kinh khủng vì tôi nghĩ nó diễn tả được cảm giác của tôi lúc đấy. Tôi chưa bao giờ cảm thấy cơ thể tôi trì trệ và yếu ớt như khoảng thời gian này.
Từng hơi thở nặng nề và hơi có phần khó khăn, tôi thậm chí không thể nói chuyện kiểu nhanh nữa vì hụt hơi, không đủ hơi để có thể tranh luận hay có một cuộc hội thoại dài, Minh Tú tâm sự.
ngoài ra chân dài sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
1991 còn chịu ảnh hưởng của hậu điều trị COVID-19 là hay quên, thị lực yếu, không tập trung, lạnh người, buồn nôn, khó thở, nóng tính, buồn chán, bên trong như có cục lửa, thậm chí mùi và vị cũng vẫn chưa lấy lại 100%.
Nhưng vấn đề quan trọng, nghiêm trọng nhất là tâm lý nàng siêu mẫu không ổn định. Nó bắt nguồn từ việc sức khỏe, khó ngủ, ăn không ngon, ngủ không đủ giấc. Dù hàng ngày tôi vẫn cố vận động và tập hít thở như các chuyên gia dạy.
Thời gian kéo dài làm cho tâm lý tôi không ổn định, hay người ta vẫn thường gọi là trầm cảm nhẹ, cô cho hay.
Đến hiện tại, theo Minh Tú, cô vẫn chưa ổn 100%, nhưng nhờ sự chăm sóc và yêu thương của gia đình, bạn bè, anh chị, em xém ruột, tri kỷ đã hỗ trợ và giúp cô vững vàng để đối mặt và vượt qua.
Sau khoảng thời gian kinh khủng mà bản thân đã phải trải qua, Minh Tú cho rằng mỗi người hãy trân trọng sức khỏe của mình, đi học, đi làm, vui chơi thoải mái, nhưng hãy nhớ tuân thủ nghiêm ngặt.
Điều khoản 5K để có thể bảo vệ bản thân và những người xung quanh.